An ninh trật tự. Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng do Lữ Duy An cầm đầu vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Ngày 11 tháng 7 năm 2016, nhận được đơn trình báo của bà Nguyễn Thị Kim Loan về việc con trai bà là.
Nguyễn Bá Hiếu bị một nhóm bạn bắt cóc và đang giam giữ tại nhà của Lữ Duy An ở ấp Tân Phú.
Xã Tân Thạch. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng đột nhập vào.
Nhà của Lữ Duy An, giải cứu thành công anh Hiếu và bắt giữ bốn đối tượng Lữ Duy An, Phạm Thị Ánh Hoa.
Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Hoài Trung. Tiếp tục kiểm tra trên người của An, lực lượng chức năng thu giữ.
Một gói ma túy đá, nhiều vật dụng dùng để sử dụng ma túy được cất giấu trong nhà. Bước đầu các đối tượng.
Khai nhận sau khi cả nhóm sử dụng chung ma túy đá, vì sợ Hiếu về nhà bị lực lượng công an phát hiện.
Nên đã bắt giữ ở lại. Còn tại tỉnh Kon Tum, công an huyện Đắc Tô vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng là.
Lê Văn Thuận trú tại huyện Lan Chánh, tỉnh Thanh Hóa và Đinh Xuân Định trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 8 tháng 7, anh Ngô Đình Nhớ trú tại xã Cư An, huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai.
Đang dừng xe tải nghỉ ngơi tại đoạn đường liên huyện Đắc Tô Sa Thầy, tỉnh Kon Tum thì bị hai đối tượng.
Dùng gậy, gạch tấn công để cướp tài sản. Sau khi lấy tiền và tài sản của anh Nhớ, các đối tượng đã.
Nhanh chóng lẩn trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ cướp.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại thôn Đắc Mông, xã Đắc Trăm, huyện Đắc Tô. Tại cơ quan công an, bước đầu.
Các đối tượng đã khai nhận về hành vi cướp tài sản. 36.
Triệu đồng là tang vật mà công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa thu giữ của 10 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc.
Ngày 10 tháng 7 năm 2016, tại số 89 thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, thông qua các biện pháp.
Nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an huyện Văn Lãng tổ chức bắt quả.
Tang một nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa. Tang vật thu giữ là gần 36 triệu đồng.
Một bảng vị và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan. Các đối tượng bị bắt giữ được đưa về trụ sở công an huyện.
Văn Lãng để điều tra làm rõ.
Một vụ vận chuyển 500 kg động vật và nội tạng động vật không rõ nguồn gốc vừa bị công an huyện Nam Đàn.
Tỉnh Nghệ An phát hiện.
Kiểm tra xe ô tô tải do Phạm Văn Hòa, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 35 con dê sống, 11 thùng xốp bên trong đựng nội tạng dê.
Chủ yếu là dạ dày và lòng. Tất cả số động vật và hàng hóa nói trên không có giấy tờ chứng minh rõ.
Nguồn gốc xuất xứ và giấy kiểm dịch của cơ quan thú y.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng vi phạm luật đất đai 2013 trong lĩnh vực đất nông nghiệp tại các địa phương.
Trong cả nước diễn ra khá phức tạp. Các lỗi vi phạm thường xuyên diễn ra là chuyển đổi đất trồng lúa.
Sang trồng cây lâu năm không nằm trong quy hoạch. Liệu có phải xuất phát từ sự yếu kém trong công tác quản lý?
Của chính quyền cấp xã mà khiến cho người dân đứng trước nguy cơ trắng tay.
Phóng sự sau đây tại tỉnh Hà Nam sẽ giúp cho quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang xôn xao câu chuyện vì sao 52 vườn cây ăn quả.
Có giá trị kinh tế cao của nhiều hộ dân.
Lại bị chính quyền bắt chặt đi để trả lại đất trồng cây hàng năm.
Cách đây 4 năm, sau khi người dân tiến hành dồn điền đổi thửa theo quy hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong đó có 10 hecta ruộng cốt cao gặp khó khăn trong việc tưới tiêu, không ai nhận canh tác.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân xã đã cử cán bộ xuống các thôn cùng họp với dân.
Để vận động người dân nhận diện tích ruộng cốt cao này.
Chúng tôi cũng đi họp thường xuyên giao ban với xã.
Thì cũng xã cũng thông báo đối với các thôn là về là.
Trước hết là phải thông qua họp chi bộ, thế là chi bộ đồng tình.
Đối với cái định hướng của trên như thế là đối với cái diện tích đất có cao khó khăn.
Thì là người ta đang có định hướng là cho chuyển đổi mục đích sang từ cây lúa sang trồng cây.
Hộ dân sau khi họp đã nhận đất và làm đơn gửi lên xã.
Bên cạnh đó, tiến hành vay tiền để lấy tiền cải tạo đất, mua giống cây ăn quả.
Hàng trăm gốc táo Đài Loan, ổi.
Chanh tứ thì lần lượt được trồng trên diện tích gần 10 hectare trong toàn xã.
Chỉ sau 3 năm chăm sóc, các vườn cây đã cho thu hoạch.
Nhưng niềm vui ngắn chẳng tay gang.
Thì vào ngày 3 tháng 7 năm 2016, người dân bất ngờ nhận được quyết định từ Ủy ban nhân dân xã.
Là phải chặt cây ăn quả đang cho thu hoạch, trả lại mặt bằng để trồng cây hàng năm trước ngày 15 tháng.

Lấy tiền lời tiền lãi. Mà bây giờ coi như là bảo rằng là phá đi thì khác thì chặt con giết con chúng em đi.
Thì lấy gì nó sinh sống mà chúng tôi thì công ăn việc làm không có.
Bệnh tật thì coi như là nhà nước bây giờ còn đang phải nuôi cho tiền cho thuốc ăn.
Đem những bức xúc của người dân đến hỏi những người có trách nhiệm ở xã Tượng Lĩnh.
Thì câu trả lời cho vấn đề này lại được cho là do người dân làm tự phát.
Khi chưa được sự đồng ý cho chuyển đổi của chính quyền.
Nếu lỗi thì đúng rồi, lỗi của chính quyền là cũng có cái lỗi là chưa kiên quyết để xử lý.
Mạnh tay để xử lý các hộ.
vì như vậy
Như vậy là đấy cũng vì là cái công văn của Ủy ban nhân dân, của phòng nông nghiệp huyện.
Là có cái đề nghị các xã là thống kê cái cốt cán.
Tuy nhiên, trước cách giải thích bất nhất của Ủy ban nhân dân xã Tượng Lĩnh.
Thì lãnh đạo Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Hà Nam lại cho rằng.
Đây là những sai phạm của cán bộ cấp xã.
Chứ sở này chưa nhận được đơn xin chuyển đổi của người dân.
Không có biên bản lập để cảnh báo thì đương nhiên là trách nhiệm với chính quyền, cái đấy phải phân biệt.
cái đấy phải phân biệt rất là rõ
Quả bóng trách nhiệm được các cơ quan chức năng đùn đẩy cho nhau.
Còn thiệt hại thì người dân hoàn toàn chịu.
Một câu hỏi được đặt ra.
Nếu như không có sự đồng thuận của Ủy ban nhân dân xã.
Thì người dân sao lại có thể trồng cây ăn quả trên một diện tích lớn như vậy?
Nguy cơ người dân lâm vào cảnh nợ nần, trắng tay đã hiện hữu ra trước mắt.
Nếu diện tích gần 10 hectare cây ăn quả bị phá bỏ.
Còn trách nhiệm những người quản lý ở cấp xã gần dân nhất có lẽ chỉ bị khiển trách nhẹ nhàng.
Tiếp tục là một thông tin liên quan tới y tế.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết từ ngày 22 tháng 6 đến nay đã ghi nhận ổ dịch bạch hầu.
Tại ấp Thuận Tiến, xã Thuận Lợi và ấp Thuận Phú 3, xã Thuận Phú, tỉnh Bình Phước.
Tính đến chiều qua, tại ổ dịch ở hai xã Thuận Lợi và Thuận Phú đã có 37 ca mắc bệnh giám sát.
Trong đó có 3 ca đã tử vong.
Hiện 6 ca đã xuất viện.
Ca đang điều trị tại các bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Rẫy, Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Trong 36 mẫu đưa đi xét nghiệm, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định có 4 mẫu dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Theo Trung tâm Y tế huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, sau khi phát sinh cụm bệnh bạch hầu.
Ủy ban nhân dân huyện đã chi 30 triệu để mua thuốc dự phòng cho các xã có dịch, cung ứng 500 thuốc cho 500 người lớn và 250 trẻ em.
Tỉnh Bình Phước cũng đã tăng cường các hoạt động tuyên truyền về nguy cơ mắc bệnh bạch hầu.
Và các biện pháp phòng chống để người dân tự giác và chủ động phòng chống bệnh.
Vận động các gia đình đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng bệnh đúng lịch, đủ mũi tiêm.
Đối với khu vực ổ dịch, ngành y tế tổ chức tuyên truyền tới từng gia đình về các biện pháp vệ sinh cá nhân.
Và có thể thấy là một nước nhiệt đới nóng ẩm như Việt Nam thì các ổ dịch có thể xuất hiện.
Nếu như mà chúng ta không biết giữ vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường và có các biện pháp để có thể phòng chống dịch bệnh, phải không chị Thảo?
Vâng, đúng vậy.
Bên cạnh các loài sinh vật truyền bệnh thì người dân cũng cần lưu ý một yếu tố khác.
Đó chính là hiện tượng thay đổi thời tiết.
Và biên tập viên Anh Vũ thấy không, trong vòng 2 ngày qua thì sự chênh lệch về nhiệt độ thời tiết đã lên tới trên dưới 10 độ.
Khiến cho rất nhiều người không khỏi lo lắng về tình trạng sức khỏe, đặc biệt là đối với trẻ em và người già.
Những người mà dễ bị tổn thương khi mà thời tiết thay đổi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Nắng nóng, ngột ngạt.
Chỉ sau vài tiếng đồng hồ lại chuyển mưa rào.
Hiện tượng thời tiết thay đổi đột ngột như vậy.
Ít nhiều đã ảnh hưởng tới lịch sinh hoạt cũng như sức khỏe của phụ huynh và các con.
Trao đổi với phóng viên, cô Phương ở trường mầm non A, Ba Đình, Hà Nội chia sẻ.
Để giúp các bé có được sức khỏe và điều kiện sinh hoạt tốt nhất.
Nhà trường đã hoàn thiện và bổ sung cơ sở vật chất ngay từ đầu hè.
Nhưng bên cạnh đó thì với cái thời tiết bất thường ấy.
Thứ nhất là khi đến lớp thì sẽ cho các con.
Nhắc các con uống nhiều nước hơn.
Thứ hai nữa là khi mà ở trong lớp thì bật điều hòa.
Thì buổi chiều chúng tôi cũng có cái thời gian mà tắt điều hòa.
Để cho các con có thời gian thích nghi giữa nhiệt độ bên trong lớp và bên ngoài.
Để tránh cái trường hợp mà nó bị quá chênh lệch.
Chúng tôi cho các con vận động rất là nhiều.
Cho nên là buổi sáng tập thể dục xong thì các cô cũng rất chú ý.
Để cho con lau mồ hôi đầu và thay áo.
Thì để tránh cái việc thấm ngược trở lại thì các con sẽ dễ ốm.
Bên cạnh đó, thời tiết thay đổi đột ngột cũng tác động đến sức khỏe.
Của những người già, những người có bệnh về xương khớp.
Đến Việt Nam từ hôm qua, đoàn khách du lịch này đã cảm nhận rất rõ.
Sự thay đổi về thời tiết cũng như sức khỏe của nhiều thành viên trong đoàn.
2 ngày, nhiệt độ lên xuống hơn 10 độ làm ông tôi bị đau lưng và khớp.
Nhiều người trong đoàn du lịch của tôi cũng rất mệt mỏi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hiện đang là mùa mưa ở các tỉnh Bắc Bộ nên hiện tượng mưa bất thường.
Có thể gây bất ngờ cho con người, nhưng cũng không nằm ngoài quy luật tự nhiên.
Do vậy đối với người dân ở trung du vùng núi đặc biệt phải lưu ý đến hiện tượng.
Cực đoan như là lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Đối với người dân các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ thì hiện tại là đang là thời điểm.
Giao tranh giữa cái nắng và cái mưa.
Thì mưa làm giảm nhiệt rất nhanh và khi nắng xuất hiện lại thì lại nhiệt độ lại tăng.
Rất nhanh, do vậy quá trình chênh lệch nhiệt rất là lớn.
Đối với người dân Bắc Bộ, đặc biệt là những quá trình mà cái dao động nhiệt trong ngày.
Lớn như hiện nay để tránh đến gây ra cái ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cũng theo dự báo từ trung tâm, hiện tượng thời tiết bất thường và nắng nóng.
Cũng sẽ tiếp tục kéo dài, đặc biệt ở các tỉnh miền Trung và nhiệt độ cũng lên rất cao.
Thưa quý vị, hiện nay thì chính phủ đang hết sức quan tâm tới một.
chính là chương trình ngoại truyền thông tin
Chương trình tập nói tiếng Việt cho học sinh dân tộc thiểu số trước khi vào lớp 1 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và chương trình này cũng đang mang lại những cái hiệu quả hết sức tích cực.
Vâng, và điển hình là ở Khánh Hòa, nơi mà gần 200 học sinh người dân tộc thiểu số.
Trong độ tuổi vào lớp 1 đã được chuẩn bị kiến thức, kỹ năng cơ bản để tiếp cận với chương trình học.
Trước khi bước vào năm học mới.
Hãy cùng chúng tôi đến với thành phố Cam Ranh để hiểu rõ hơn về chương trình này.
Hè năm nay, lớp tập nói tiếng Việt của cô Đặng Thị Xuân Tuyết.
Trường tiểu học Cam Phúc Nam, thành phố Cam Ranh có 10 học sinh người dân tộc thiểu số.
Hơn một tháng qua, cô và trò mỗi tuần 5 buổi đều đặn đến lớp.
Tuy phần lớn các em đã qua lớp mẫu giáo, nhưng vốn tiếng Việt vẫn còn phải củng cố nhiều.
Các em được tập nói, tập tô màu, được hát, chơi trò chơi và được giao tiếp bằng tiếng Việt.
Qua đó học sinh đã hình thành nề nếp, thói quen khi đến lớp, đến trường.
Niềm vui được đi học, niềm vui chuẩn bị cho năm học mới bắt đầu từ những lớp hè.
Năm học 2016-2017, trường tiểu học Cam Phúc Nam sẽ thực hiện mô hình trường học mới.
Vì vậy ngay từ trong lớp hè, các em đã được tăng cường giao tiếp bằng tiếng Việt.
Thông qua nhiều hoạt động vui chơi, giáo dục kỹ năng sống và bắt đầu làm quen với hình thức học theo nhóm.
Giúp các em tự tin hơn và không bỡ ngỡ khi bước vào mô hình học mới.
Ở những năm học tiếp theo.
Hình thức tổ chức dạy học thì hầu như là bằng các cái hoạt động vui chơi.
Và làm sao để học sinh được nói nhiều, được tiếp cận nhiều với tiếng Việt.
Mô hình trường học mới đòi hỏi là các em phải giao tiếp rất là nhiều và đặc biệt là làm việc theo nhóm.
Vì vậy là trong quá trình học trong hè này thì cũng giáo viên cũng tổ chức cho các em là học trong nhóm.
Tức là cũng chia sẻ, được nói với nhau nhiều hơn.
Thứ hai là để cho các em tự.
Giới thiệu về mình và giao tiếp nhiều hơn.
Như vậy thì khi mà các em lên lớp 2.
Thì các em sẽ có cái cơ sở cơ bản để các em hòa nhập cái mô hình này.
Từ đầu tháng 6, cả 6 trường tiểu học có học sinh là người dân tộc thiểu số ở thành phố Cam Ranh.
Đã tổ chức vận động học sinh ra lớp và giảng dạy chương trình tập nói tiếng Việt chuẩn bị vào lớp 1.
Thành phố đã huy động được 11 lớp ở 8 điểm trường.
Với gần 200 em học sinh người dân tộc thiểu số trong độ tuổi lớp 1 vào tham gia.
Tỷ lệ học sinh ra lớp đạt trên 99%.
Chương trình được thực hiện trong gần 2 tháng với 180 tiết và 60 bài học.
Vận dụng các mô hình, phương pháp giảng dạy phù hợp với đối tượng học sinh.
Phù hợp với từng địa bàn.
Các nhà trường và giáo viên đã tổ chức linh hoạt, hiệu quả các lớp học trong hè.
Cho trẻ em người dân tộc thiểu số.
Tôi thấy năm nay thì cái chương trình nó có những cái thay đổi mới.
Đó là về kỹ năng sống của các em thì sẽ được trau dồi nhiều hơn.
và các em cũng trở nên mạnh mẽ hơn
Mạnh dạn, đồ dùng trang thiết bị thì nó cũng nhiều hơn.
Giúp các em có thể quan sát và học tập một cách hứng thú và sôi nổi hơn trong các tiết dạy.
Giáo viên ở đây là làm việc với cái tinh thần là nhiệt huyết của giáo viên.
Chính vì thế mà đến hôm nay là theo chúng tôi thì các em học sinh.
Rất là dạn dĩ, tự tin và biết nói tiếng Việt cũng là tương đối thành thạo.
Để chuẩn bị cho một năm học mới.
Với những chính sách hỗ trợ học sinh người dân tộc thiểu số.
Các chương trình giảng dạy phù hợp đã giúp các em tiếp cận với chương trình giáo dục phổ thông đổi mới hiện nay.
Tinh thần toàn dân đưa trẻ đến trường ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cũng bắt đầu từ những lớp tập nói tiếng Việt như thế này.
Vâng, còn vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và nhà tài trợ đã phối hợp tổ chức buổi họp báo giới thiệu chương trình.
Chia sẻ cùng thầy cô năm 2000.
Đây là chương trình nhằm tuyên dương các giáo viên tiêu biểu xuất sắc đang công tác.
Tại các trường học nằm trên các đảo thuộc các huyện đảo và cấp huyện có xã đảo.
Được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định phê duyệt.
Năm 2016, chương trình sẽ lựa chọn và vinh danh 42 giáo viên đang công tác.
Tại các trường học nằm trên các đảo thuộc các huyện đảo và các đơn vị hành chính cấp huyện có xã đảo.
Các thầy cô giáo được tuyên dương đều có thời gian công tác trên các đảo từ 3 năm học trở lên.
Và là những thầy cô có tư cách đạo đức, lối sống tốt, chuyên môn cao.
Có nhiều sáng kiến trong dạy học và tinh thần vượt khó để hoàn thành nhiệm vụ giảng dạy.
Chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2016 mong muốn cổ vũ, động viên và tri ân các thầy cô giáo.
Đang công tác tại các trường học ở vùng biển đảo có điều kiện kinh tế khó khăn.
Qua đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kêu gọi xã hội tiếp tục quan tâm.
Giúp đỡ đội ngũ giáo viên và học sinh ở vùng biển đảo.
Năm nay, để lan tỏa thông tin chương trình, ban tổ chức chương trình chia sẻ cùng thầy cô.
Còn tổ chức cuộc thi Nghĩ về thầy cô biển đảo tại website www.chiasecungthayco.com.
Và dự kiến lễ tuyên dương sẽ diễn ra vào dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tại thủ đô Hà Nội.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp cùng với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đã tổ chức lễ phát động cuộc thi viết Thanh niên sinh viên Việt Nam ở nước ngoài.
Với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Cuộc thi nhằm đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước, tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng.
Lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc đối với thanh niên sinh viên Việt Nam ở nước ngoài.
Cổ vũ khuyến khích những ý tưởng, sáng kiến, giải pháp, những đóng góp thiết thực của thanh niên sinh viên Việt Nam ở nước ngoài.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, nâng cao nhận thức và trách nhiệm của thanh niên sinh viên Việt Nam ở nước ngoài.
Đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thời gian gửi nhận bài dự thi bắt đầu từ ngày 13 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Vỏ chai, vỏ hộp hay những tờ báo, bìa lịch thường bị bỏ đi sau khi sử dụng.
Tuy nhiên, với sự khéo léo của hội viên một số hội liên hiệp phụ nữ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì chúng lại có thể trở thành những đồ vật hữu ích trong cuộc sống.
Khoảng không, lối đi lại của tòa nhà N5, khu đô thị Dịch Vọng.
Những loại hộp chứa khác nhau được tạo thành những giỏ hoa nhài, hoa dạ yến thảo đầy màu sắc và tạo không gian cho tòa nhà.
Những sản phẩm này được tạo ra từ bàn tay khéo léo của chị Nguyễn Thị Làn, cư dân của tòa nhà.
Hiện nay tôi cũng được biết một số bà con đây cũng đã học tập theo chúng tôi.
Và rất là thích thú với cái sáng tạo những cái vỏ rất là đẹp Comfor đang vứt ra môi trường thì các bà con đã trồng.
Sau đó thì cũng để ở ban công nhà mình, rất là thích.
Công trình nghệ thuật sử dụng đồ tái chế trồng cây xanh của Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Cầu Giấy được trang trí ở nhiều điểm vui chơi, nhà sinh hoạt tổ dân phố.
Không chỉ góp phần làm đẹp cho khu dân cư mà còn mang lại giá trị về văn hóa và kinh tế.
Thời gian qua, số tiền thu được từ việc bán những sản phẩm tái chế của hội đạt gần 200 triệu đồng.
Khi mình tận dụng được cái sản phẩm đồ tái chế này, nghĩa là rất là tiết kiệm.
Nó tiết kiệm được cả cho mình và tiết kiệm được cả cho đường phố.
Nó sạch, mình đi đâu mình nhìn thấy họ vứt ngổn ngang là nhặt về.
Rồi là tạo ra những cái giống những cái chậu, những cái giỏ theo ý mình, đẹp mắt và lại nhìn nó dễ coi.
Nhận thức được tác hại của ô nhiễm môi trường.
nhiều hội phụ nữ trên đất nước
Địa bàn thành phố Hà Nội đã phát động nhiều mô hình khác nhau trong việc sử dụng đồ tái chế để mang lại xanh sạch đẹp cho thành phố.
Chúng tôi hướng dẫn cho tất cả mọi người ở trong câu lạc bộ là để làm.
Để ai mà sử dụng được cái ngành nghề gì thì người ta sẽ tiết kiệm được cái giấy của mình để làm những cái túi đấy.
Để vừa phục vụ được, vừa đảm bảo được cái giữ vệ sinh môi trường, không hạn chế sử dụng cái túi ni lông.
Nhiều loại phế liệu.
Tưởng như bỏ đi.
Nhưng bằng những cách làm khác nhau.
Sự sáng tạo.
Những bàn tay khéo léo.
Đã góp phần không nhỏ giúp cải thiện môi trường.
Giảm tình trạng ùn ứ rác thải như hiện nay.
Mời quý vị cùng đến với chuyên mục Điểm báo.
Một thông tin quan trọng được các báo đồng loạt đăng tải đó là.
Của Tòa trọng tài thường trực ngày 12 tháng 7 mang một ý nghĩa lịch sử.
Không những đối với tranh chấp tại Biển Đông mà còn là một án lệ quan trọng luật biển quốc tế.
Hai vấn đề cốt lõi trong việc lập luận khởi kiện của Philippines là quyền lịch sử trên Biển Đông và quy chế đảo.
Cũng là hai vấn đề được kỳ vọng nhất đã được tòa trọng tài làm rõ bằng các quyết định của mình.
Theo Tuổi Trẻ, bất chấp sự vắng mặt của Trung Quốc tại tòa.
Cũng như các lập luận phủ định thẩm quyền của tòa trọng tài.
Cho rằng phán quyết của tòa sẽ không có ý nghĩa gì với Bắc Kinh.
Tòa trọng tài khẳng định phán quyết của tòa mang giá trị pháp lý ràng buộc với tất cả các bên.
Và Trung Quốc là một thành viên của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển, không là ngoại lệ.
Chi tiết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Vụ việc Formosa hợp đồng với công ty môi trường đô thị Kỳ Anh.
Cất bốc hàng trăm tấn chất thải khỏi công trường của Formosa rồi đảm bảo lợi ích của doanh nghiệp.
Theo người dân, phí qua cầu Hạc Trì hiện được thu với mức thấp nhất là 35.000 đồng một lượt xe.
Dưới 12 chỗ ngồi, cao nhất là 180.000 đồng một lượt xe từ 18 tấn trở lên là quá cao.
Đoạn đường đi qua cầu kéo dài gần 5 km, gây mất nhiều thời gian và chi phí.
Từ nhiều tháng nay, tình hình mất trật tự tại trạm thu phí cầu Hạc Trì liên tiếp xảy ra.
Có chiều hướng ngày càng phức tạp.
Đã nhiều lần, người dân phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì và người dân vùng lân cận.
Tụ tập đông người tại hai cây cầu này.
Để phản ứng việc bị chặn không được lưu thông qua cầu Việt Trì cũ.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển đường cao tốc VEC vừa có kiến nghị.
Xóa bỏ trạm thu phí Đại Xuyên thuộc dự án đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Về những bất cập trong việc khai thác.
Theo thống kê của VEC, sau hơn 4 năm đưa trạm Đại Xuyên vào khai thác.
Đã xảy ra 146 vụ ùn tắc, chủ yếu vào những ngày lễ thứ bảy, chủ nhật.
Lý do gây tình trạng nêu trên theo phía VEC là.
Do trạm thu phí đặt trên chính tuyến đường cao tốc.
Tại các ngày lễ, lưu lượng phương tiện tăng đột biến tại một thời điểm.
Có thời điểm lưu lượng lên đến 200 đến 300 xe một giờ một chiều đi.
Di chuyển khi đi qua trạm thu phí do tốc độ lưu thông thấp gây ùn tắc trước trạm.
Cùng với tình trạng ùn tắc, chất lượng khai thác đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Bị ảnh hưởng rất lớn, tốc độ di chuyển của các phương tiện giảm.
Sự chờ đợi khi gây ùn tắc thiệt hại cho người tham gia giao thông.
Về thời gian, nhiên liệu tiêu hao cũng nhiều hơn.
Ngoài ra, số vụ va chạm giao thông trên đường cũng thường xuyên xảy ra.
Tại các ngày ủn tắc do khoảng cách xe không được đảm bảo.
Bên cạnh đó, VEC cũng cho rằng vị trí đặt trạm thu phí Đại Xuyên là không hợp lý.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, thời gian qua có 3 tỉnh có xe vi phạm.
Về tốc độ nhiều lần nhưng chưa xử lý kịp thời, gồm có Thái Nguyên, Bình Thuận và Phú Yên.
Để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đã đề nghị Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Bộ Giao thông vận tải.
Có văn bản chấn chỉnh nhắc nhở các tỉnh thành này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, trong 6 tháng đầu năm, lực lượng chức năng.
Của các tỉnh thành đã xử lý gần 3.300 phương tiện vi phạm thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Chỉ tính riêng trong tháng 6 năm 2016, lực lượng chức năng đã xử lý 513 xe.
Thu hồi phù hiệu, đình chỉ khai thác tuyến với thời hạn 1 tháng 459 xe.
Từ chối cấp phù hiệu 54 xe.
Đến hết tháng 6, các sở giao thông vận tải đã xử lý vi phạm đối với 3.294 phương tiện.
Trong tháng 6, cả nước có tổng số 81.292 lần vi phạm quá tốc độ.
Tỷ lệ vi phạm tốc độ bình quân trên 1.000 km là 0,059 lần trên 1.000 km.
Đã liên tiếp xảy ra trong thời gian vừa qua.
Một lần nữa đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề an toàn giao thông đường thủy.
Để khắc phục tình trạng này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Cục Đường thủy nội địa cho biết.
Sẽ tăng cường kiểm tra các vấn đề an toàn giao thông đường thủy trong thời gian tới.
Một tuần sau sự cố xà lan chở cát tông vào cầu Rạch Đĩa, huyện Nhà Bè đã được khắc phục.
Giao thông đi lại bình thường, hệ thống ống nước bị vỡ cũng đã được đấu nối.
Tuy nhiên, nằm cách cây cầu này không xa là hai bãi cát vẫn nhộn nhịp xà lan ra vào nhận hàng mỗi ngày.
Nguy cơ xà lan đứt neo hoặc tài công lơ là khiến xà lan tông vào chiếc cầu này vẫn luôn hiện hữu.
Trong buổi kiểm tra trên tuyến kênh Tẻ thuộc địa bàn quận 7 và huyện Nhà Bè, đoàn kiểm tra liên ngành thừa nhận.
Tai nạn giao thông đang có xu hướng dịch chuyển từ đường bộ sang đường thủy.
Trong khi đó, mức độ nghiêm trọng mà tai nạn giao thông đường thủy gây ra nghiêm trọng hơn rất nhiều lần so với đường bộ.
Như vụ việc xà lan đâm sập cầu Gành khiến tuyến đường sắt Bắc Nam bị gián đoạn trong 3 tháng vừa qua là một ví dụ điển hình.
Chúng ta không được chủ quan vì cái tai nạn giao thông đường thủy nếu mà nó đã xảy ra thì nó còn cái khắc phục.
Và cái xử lý của nó còn nhiều khó khăn, còn nhiều gấp nhiều lần so với cái đường bộ.
Trong khi đó, theo Cục Đường thủy Nội địa thì hiện nay có đến 90% các xà lan, tàu thuyền chở vật liệu xây dựng.
Như cát đá sỏi trên sông đang chở quá tải.
Bên cạnh đó là ý thức tham gia giao thông đường sông của chủ tàu tài công vẫn còn lơ là, chủ quan.
Nhiều cái vụ tai nạn liên quan tới cái giao thông đường thủy, đặc biệt là cái phương tiện mà nó chở quá tải.
Rồi cái người điều khiển phương tiện, cái người thuyền trưởng, cái người mà điều khiển chính lại không điều khiển.
Mà lại giao cho những cái thuyền viên thành ra chưa có kinh nghiệm khi qua những cái cầu.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo liên ngành yêu cầu các cảng vụ xử lý nghiêm các bến bãi không phép.
Các tàu thuyền chở quá tải và người cầm lái không có bằng cấp.
Nếu tàu thuyền nào không đầy đủ các thủ tục cần thiết thì cương quyết không cho rời bến. 25 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 13 tháng 7, làm chết 18 người, bị thương 11.